Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ Sáu ngày 29 tháng 12, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa vào khai thác trạm điều hành xe buýt Bến Thành. Hà Nội, vé xe khách dịp Tết Dương lịch không tăng giá. Lực lượng vũ trang Hà Tĩnh chung sức xây dựng nông thôn mới. Trong phần tin quốc tế, Đức chưa thể tháo gỡ bế tắc chính trị. Binh sĩ Nga tham gia chống khủng bố tại Syria được trao huân chương nhà nước. Thưa quý vị và các bạn, mới đây thành phố Hồ Chí Minh đã đưa vào khai thác trạm điều hành xe
Thành trên đường Hàm Nghi. Đây là trạm trung chuyển hành khách công cộng lớn nhất, quan trọng nhất trong mạng lưới xe buýt tại thành phố Hồ Chí Minh. Trạm điều hành xe buýt Bến Thành trên đường Hàm Nghi được đầu tư 8,5 tỷ đồng, lắp đặt 12 bảng điện tử kết nối với trung tâm điều hành, cung cấp thông tin trực tuyến về mã số tuyến, hai trụ thông tin kết nối internet.
Và vận dụng linh hoạt để chạy thêm các tuyến Hà Nội Huế, Hà Nội Vinh, Hà Nội Lào Cai.
Dịp Tết Dương lịch năm nay, người lao động sẽ được nghỉ tới 3 ngày, do đó nhu cầu vận tải cũng sẽ tăng đột biến.
Trong khi dự tính giá vé xe dịp Tết Mậu Tuất 2018 tại các bến xe ở thành phố Hồ Chí Minh tăng từ 20.
Thì tại Hà Nội chưa có doanh nghiệp vận tải nào đề xuất tăng giá vé dịp Tết Dương lịch và Tết âm lịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bến xe Giáp Bát những ngày áp Tết Dương lịch 2019.
Theo đại diện bến xe, trong dịp Tết sắp tới, bến xe sẽ tập trung tăng cường vào các chặng ngắn.
Và đến thời điểm hiện tại, chưa có doanh nghiệp vận tải nào đề xuất tăng giá vé xe khách dịp nghỉ lễ.
Chúng tôi cũng đang tiến hành cải tạo nâng cấp một số hạng mục của bến.
Và đặc biệt là chúng tôi sẽ tiến tới là cái hệ thống soát vé nó mang tính hiện đại hơn.
Thực ra cái bến Gia Bát này chủ yếu tập trung ở.
Bốn cái tuyến là Thanh Hóa, Ninh Bình, Thái Bình và Nam Định.
Đây mà bốn cái tuyến mà thứ nhất là cái cung độ dưới 200 cây.
Cái thứ hai là cái lưu lượng hành khách cũng có thể tăng đột biến trong những cái ngày cao điểm này.
Tại bến xe nước ngầm, đại diện bến này khẳng định sắp tới các nhà xe ở bến sẽ không tăng giá vé.
Bến xe sẽ chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng để xử lý các nhà xe vi phạm cam kết.
Tôi đã niêm yết toàn bộ lên bảng điện tử tất cả các giá vé.
Và chúng tôi kiểm soát là hành khách mua vé thì liêm yết giá vé trên vé.
Nên cũng khuyến cáo bà con là cái thứ nhất là vào bến thì mua vé nhìn theo bảng điện tử giờ chạy.
Rồi khi ra thì bên tôi cũng kiểm soát qua cửa soát vé là kiểm soát cái giá vé theo quy định.
Liên quan đến vấn đề vé xe dịp Tết, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Đã yêu cầu Tổng công ty Vận tải Hà Nội nâng cao chất lượng phục vụ.
Tăng cường xe đáp ứng nhu cầu trong đợt cao điểm.
Đặc biệt cần ngăn chặn việc đầu cơ, buôn bán vé, tăng giá vé, giá cước vận tải trái phép.
Hạn chế tối thiểu hiện tượng ùn ứ khách tại các bến xe trong dịp Tết Dương lịch 2020.
Nhằm rút kinh nghiệm từ thực tiễn và tạo tiền đề để xây dựng dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trên toàn quốc.
Bộ Công an đã phối hợp với các cơ quan chức năng triển khai thí điểm tại một số tỉnh thành phố.
Trong đó có dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư tại thành phố Hải Phòng.
Sau hơn 4 năm thực hiện, dự án tại Hải Phòng đã đạt hiệu quả.
Bộ Công an đã lựa chọn thành phố Hải Phòng làm thí điểm từ tháng 6 năm 2000.
Dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư, sử dụng tín dụng vốn ưu đãi chính phủ Hungary.
Dự án này nhằm triển khai thực hiện Nghị định số 90 2010 NDCP của Chính phủ quy định về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đến tháng 2 năm 2017 thì Bộ Công an đã chủ trì.
Phối hợp với công an thành phố, ủy ban thành phố là thực hiện cái tổng kết dự án.
Và bàn giao cho Công an Hải Phòng trực tiếp là khai thác vận hành hệ thống.
Dự án đã đảm bảo được các cái tiến độ, yêu cầu, mục đích đề ra, đảm bảo các cái nội dung.
Khi mà xây dựng dự án và qua cái hoạt động từ điều hành từ tháng 2 năm 2017 đến nay.
Thì phải nói là hệ thống cũng giúp ích rất là nhiều cho cái hoạt động chung của không những ngành công an mà các ngành khác.
Tính đến nay, dự án đã giúp Hải Phòng hoàn tất việc triển khai thu thập.
Nhập dữ liệu hơn 550 hộ dân thường trú trên địa bàn.
Và tổ chức cấp số định danh cá nhân cho 1,97 triệu công dân thành phố.
Đạt tỷ lệ hơn 99% tổng số dân.
Xây dựng các quy trình nghiệp vụ, triển khai các phần mềm ứng dụng.
Nhằm thông qua công tác đăng ký, quản lý cư trú, cấp và quản lý căn cước công dân.
Cấp số định danh cá nhân cho trẻ em mới sinh để thu thập, cập nhật thông tin vào hệ thống.
Bên cạnh đó, quá trình khai thác cơ sở dữ liệu đã phát hiện, bắt giữ những đối tượng có quyết định truy nã.
Góp phần giữ vững an ninh, trật tự an toàn xã hội địa phương.
Từ những kinh nghiệm triển khai thí điểm ở Hải Phòng, trong thời gian tới.
Bộ Công an sẽ tiếp tục mở rộng triển khai dự án xây dựng hệ thống.
Quản lý dân cư tại nhiều địa phương trên cả nước.
Thưa quý vị, sau 5 năm triển khai chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Từ năm 2012 đến năm 2017, 56 trên 56 xã tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành tiêu chí về thu nhập.
Mức thu nhập bình quân của người dân nông thôn trên địa bàn đã đạt hơn 42 triệu đồng một người trên một năm.
Số xã xây dựng nông thôn mới đều đạt về tiêu chí thu nhập theo bộ tiêu.
Đồng hành cùng chương trình xây dựng nông thôn mới, Hội nông dân các cấp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã vận động nông dân đóng góp thực hiện các tiêu chí về giao thông nông thôn, xây dựng hạ tầng cho điện, đường, trường, trạm, chợ, các khu vui chơi giải trí.
Với giá trị trên 11.000 tỷ đồng, gần 34.000 hecta đất đã được người dân hiến để xây dựng hạ tầng nông thôn mới.
đồng hành cùng chương trình xây dựng nông thôn mới hội nông dân các cấp trên địa bàn tp hcm đã vận động nông thôn mới xây dựng hạ tầng cho điện đường trạm chợ các khu vui chơi giải trí
Tuy nhiên, Nga vẫn duy trì một lực lượng thường trực tại căn cứ không quân Hemim và căn cứ hải quân Tartus ở Syria như một nhân tố bảo vệ lợi ích quốc gia và đảm bảo an ninh của Nga.
Theo Tổng thống Putin, trong hơn 2 năm tham gia chiến dịch chống khủng bố tại Syri, quân đội Nga đã thay đổi hoàn toàn và cho thấy khả năng được nâng cao của mình.
Việc hoàn thiện tiềm năng kỹ thuật và khả năng chiến đấu của quân đội Nga, xây dựng quân đội thế hệ mới, đảm bảo cuộc sống cho các binh sĩ và gia đình sẽ là ưu tiên của chính phủ Nga.
Chính phủ Nhật Bản đã quyết định hạn chế cấp phép làm việc cho những người xin tị nạn tới nước này trong bối cảnh ngày càng có nhiều người nộp đơn xin tị nạn với mục đích là tìm việc làm. Quyết định chính thức có hiệu lực từ năm 2000.
Bộ Tư pháp Nhật Bản sẽ chỉ cấp phép làm việc cho những người được xác định là người tị nạn thật sự.
Trong khi đó, những người trong diện bị từ chối cấp quy chế tị nạn như đối tượng trốn nợ sẽ không được phép làm việc tại Nhật Bản.
Và sẽ bị trục xuất về nước.
Sau khi hết thời gian lưu trú. Cụ thể, Bộ Tư pháp Nhật Bản sẽ tiến hành quy trình sàng lọc được đơn giản hóa trong vòng 2 tháng tới.
Đối với những người có quy chế lưu trú thuộc hình thức như du học, đào tạo kỹ thuật và thăm ngắn hạn. Sau đó, những người nộp đơn sẽ được phân loại thành ba nhóm.
Theo thống kê, số đơn xin tị nạn tại quốc gia Đông Á này đã tăng vọt từ hơn 1.200 đơn trong năm 2010 lên gần 11.000 đơn trong năm 2016 và dự kiến sẽ đạt 17.000 đơn trong năm nay.
Tuy nhiên, chỉ có 28 người được công nhận là người tị nạn thực sự trong năm ngoái.